Thưa quý vị, do vùng hội tụ gió có phần suy giảm nên đêm qua và hôm nay.
Mưa rông tại khu vực Bắc Bộ có phần suy giảm đi.
Tuy nhiên, từ đêm nay khi hội tụ gió hoạt động mạnh trở lại.
Thì mưa rông tại đây cũng sẽ tăng cả về diện và lượng.
Có nơi xảy ra mưa vừa đến mưa to và rất to.
Lượng mưa có thể đạt ở mức là từ 100 đến 150 mm trên một đợt.
Người dân tại đây cần đề cao cảnh giác với tố lốc, gió giật mạnh.
Cũng như lũ quét xa lở đất ở vùng núi rất nguy hiểm.
Do có mưa nhiều nên nền nhiệt độ tại các tỉnh thành.
Thuộc khu vực phía Đông Bắc Bộ có xu hướng giảm.
Hôm nay và ngày mai giao động ở mức là 25 đến 34 độ.
Và giảm nhẹ trong 2 ngày tiếp theo.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ.
Từ đêm nay sẽ có mưa rông trên diện rộng.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa vừa, mưa to đến rất to.
Kèm theo đó là tố lốc và gió giật mạnh.
Lượng mưa dự báo ở mức là từ 100 đến 150 mm trên một đợt.
Có nơi còn cao hơn.
Mưa lớn rồn rập khiến cho nguy cơ xảy ra lũ quét.
Và sạt lở đất cũng bị đẩy lên cao.
Người dân tại đây cần lưu ý đề phòng.
Nền nhiệt tại đây cũng có xu hướng giảm nhẹ.
Khi cao nhất vào trưa và chiều mai.
Ở mức là 31 ba mươi bốn độ.
Và giảm nhẹ từ 1 đến 2 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Đối với các tỉnh miền Trung.
Tuy vùng hội tụ gió trên cao chỉ gây mưa rông cục bộ.
Tập trung tại khu vực Thanh Hóa.
Nhưng cũng giúp cho các tỉnh Bắc Trung Bộ.
Giảm nắng nóng đáng kể.
Khi mức nhiệt độ cao nhất là 33 ba mươi năm độ.
Trong khi đó phần từ Quảng Bình.
Trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Trong ngày mai vẫn duy trì nắng nóng gây gắt.
Với mức nhiệt cao hơn.
giao động từ 34 đến 37 độ.
Có nơi vượt ngưỡng 37 độ.
Từ ngày 15 thì khi khối không khí biển lấn vào.
Nên nhiệt độ trên khu vực này sẽ giảm đi đôi chút.
Khu vực các tỉnh.
Từ Đà Nẵng trở vào cho đến Phú Yên.
Cũng có nắng nóng gay gắt.
Với nền nhiệt độ trưa chiều đạt ở ngưỡng là
Đến 38 độ.
Phần từ Khánh Hòa đến Ninh Thuận, Bình Thuận.
Thì mức nhiệt dễ chịu hơn.
Chỉ ở mức là 32 ba mươi bốn độ.
Về chiều tối tại đây vẫn có mưa rông.
Vài nơi kèm theo đó là tố lốc.
Và gió giật mạnh, người dân cần lưu ý đề phòng.
sao đến ngày mười năm và ngày mười sáu
Thì cùng với tác động của khối không khí biển.
Nên nhiệt độ trên cả khu vực sẽ giảm nhẹ.
Vùng cao Tây Nguyên.
Trong 3 ngày tới, chủ yếu là chịu ảnh hưởng.
Bởi hoạt động của gió mùa Tây Nam.
Có cường độ trung bình nên tiếp tục duy trì.
Mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa vừa.
Mưa to tập trung vào lúc chiều tối và tối.
Người dân cần chú ý đề phòng.
Trong cơn rông có thể xảy ra tố lốc.
Xét và gió giật mạnh gây nguy hiểm.
Ban ngày thì mưa giảm và có sen kẽ.
Nắng gián đoạn với nhiệt độ trên khu vực.
Ở mức là từ 20 đến 32 độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ.
Cũng chịu tác động của gió mùa Tây Nam.
Có cường độ trung bình nên về chiều tối.
Có mưa rông ở diện giải rác.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa vừa đến mưa to.
Trong cơn rông cần đề phòng với tố lốc.
và gió giật mạnh. Còn ban ngày thì khu vực này.
Sẽ có nắng gián đoạn với mức nhiệt độ.
Trưa chiều là từ 31 đến 34 độ.
Có nơi còn cao hơn.